Ngày 8 tháng 1, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đi thăm và tặng quà công nhân, người lao động, gia đình chính sách, hộ nghèo, nạn nhân chất độc da cam và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.